Do nợ nần nhiều và thiếu tiền tiêu xài cá nhân nên ba đối tượng tham gia nhóm Facebook.
Hội những người vỡ nợ muốn làm việc liều toàn quốc, từ đó bàn bạc để thực hiện hành vi phạm tội.
Vào ngày hôm qua 13 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc cho biết là đã làm rõ.
Ba đối tượng này là thủ phạm của vụ cướp giật 1 tỷ đồng xảy ra vào ngày 8 tháng 3.
Trên địa bàn phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên.
Đến nay đã bắt giữ được hai đối tượng và đã ra quyết định truy nã đối với một đối tượng còn lại.
Vào khoảng 15 h 40 phút ngày 8 tháng 3, một người phụ nữ ở huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đến một ngân hàng trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên rút 1 tỷ đồng.
Khi rời khỏi ngân hàng đi về, đến đường Mê Linh thuộc địa bàn phường Liên Bảo, Vĩnh Yên.
Người này bị hai đối tượng đi xe mô tô từ phía sau áp sát, giật túi tiền rồi tẩu thoát.
Ngay sau khi nhận được tin báo về vụ việc, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ ngay lập tức triển khai lực lượng, tổ chức đồng bộ.
Các biện pháp nghiệp vụ điều tra truy xét, chỉ trong thời gian ngắn đã xác định được ba đối tượng.
Là thủ phạm gây án gồm Nguyễn Văn Hùng, Nguyễn Hoài Nam và Dương Đức Luân.
Sau hơn 20 giờ, từ việc áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, đồng thời được sự ủng hộ, giúp đỡ của quần chúng nhân dân.
Thì cơ quan điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc đã điều tra làm rõ và đến nay đã làm rõ ba đối tượng.
Thực hiện hành vi cướp giật tài sản trong vụ án cướp giật tài sản nói trên.
Và đến nay chúng tôi đã khởi tố tạm giam đối với hai đối tượng, còn một đối tượng chúng tôi đã khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can tạm giam, hiện đối tượng đang bỏ trốn. Chúng tôi đang tiến hành truy bắt đối tượng.
Và đặc biệt là phải truy bắt bằng được đối tượng để đưa ra xử lý trước pháp luật.
Đến nay, đối tượng Nguyễn Hoài Nam đã ra đầu thú, Nguyễn Văn Hùng đã bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Hùng và Nguyễn Hoài Nam khai nhận.
Trước đó, ba đối tượng không có mối quan hệ quen biết gì với nhau.
Do nợ nần, thiếu tiền tiêu xài cá nhân, Hùng, Nam và Luân cùng tham gia nhóm Facebook.
Hội những người vỡ nợ muốn làm liều toàn quốc.
Từ đây, các đối tượng kết nối, rủ nhau đi cướp tài sản để lấy tiền tiêu xài.
Do tôi thiếu nợ lần lên có lên trên mạng quen được hai anh kia.
Thì hai anh kia rủ đi là vào ngân hàng để xem những ai rút khoản tiền lớn rồi.
Báo tin cho họ để họ thực hiện hành vi cướp giật, rồi họ hứa sẽ chia tiền cho tôi.
Và sau khi tôi nhìn được có người rút tiền ra, xong rồi báo cho họ hình dáng của nạn nhân.
Thì họ bám theo thực hiện hành vi cướp giật, sau đó tôi từ ngân hàng về thẳng Hà Nội.
Vào ngày hôm đấy thì chúng tôi gồm 3 người, con bạc đi từ Hà Nội lên. Tôi có phân công một bạn là vào trong ngân hàng.
Để tìm những đối tượng chủ yếu là nữ, rút tiền như thế nào và báo ra cho bọn tôi ở ngoài đợi và đi theo, chờ sơ hở để bọn tôi sẽ cướp giật.
Sau khi cướp được 1 tỷ đồng, các đối tượng chia nhau tiêu xài.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam đối với Hùng và Nam, ra quyết định khởi tố bị can, quyết định truy nã đối với Dương Đức Luân về tội cướp giật tài sản.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Phúc yêu cầu Dương Đức Luân sớm ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.